Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Tập trung thực hiện tốt công tác sắp xếp, đổi mới doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành, địa phương, tập đoàn kinh tế.
Tổng công ty nhà nước tiếp tục quán triệt sâu sắc và tổ chức thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị và nghị quyết của Quốc hội, chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Xác định sắp xếp, đổi mới, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước là một nhiệm vụ chính trị.
Trọng tâm trong phát triển kinh tế xã hội hàng năm và 5 năm của mỗi cấp, ngành, địa phương và doanh nghiệp nhà nước.
Ban hành chương trình hành động, kế hoạch cụ thể để triển khai thực hiện.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước kiện toàn bộ máy quản lý.
Đặc biệt phải kiện toàn ngay đối với bộ máy quản lý, người đại diện phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp sản xuất kinh doanh thua lỗ, không có hiệu quả.
Tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ quản lý doanh nghiệp.
Bố trí cán bộ đủ phẩm chất, năng lực để đáp ứng được yêu cầu.